Kia đâu? Khi ông Tê còn đang hoang mang thì bị người này xô ngã rồi dùng dao tấn công.
Thấy vậy vợ ông Tê chạy đến xô ra thì người này bỏ đi.
Sau đó, ông Tê đến công an phường Thắng Nhất trình báo, đến bệnh viện Vũng Tàu điều trị vết thương.
Trước đó vào khoảng giữa tháng 11 năm 2023, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vào cuộc điều tra một vụ án mạng trên địa bàn, nạn nhân là anh NTG, 28 tuổi, quê An Giang.
Cụ thể, khoảng 19 h tối ngày 15 tháng 11 năm 2023.
Anh Dê chở vợ con trên xe máy đến cửa hàng tạp hóa trong khu dân cư An Thạnh.
phường An Thạnh, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khi cả nhà bước vào cửa hàng, một nam thanh niên đi đến dùng hung khí tấn công bất ngờ.
Khiến anh dê cục tại chỗ. Nạn nhân được người dân nhanh chóng hỗ trợ đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng đã không qua khỏi. Sau khi gây án, nam thanh niên rời khỏi hiện trường.
Về phòng trọ, sau đó bị công an mời về trụ sở lấy lời khai.
Được biết, nghi phạm và nạn nhân cùng làm chung công ty, cả hai đã có mâu thuẫn từ trước.
Ngày 28 tháng 5, theo báo cáo từ Công ty Cổ phần Than Mông Dương Vinacomin thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Tại một đường lò của đơn vị vừa xảy ra vụ tai nạn lao động khiến một công nhân tử vong.
Hiện các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Ninh đang triển khai hỗ trợ trực tiếp cho gia đình nạn nhân.
Đồng thời tập trung điều tra làm rõ nguyên nhân sự việc.
Vào K3 ngày 27 tháng 5, công nhân TAG.
Được giao nhiệm vụ đào gương bán xiên thông gió mức âm 180, âm 190, vỉa 17 vũ môn.
Khi hết ca làm việc không thấy công nhân ra lò, công ty đã huy động nhân lực tổ chức tìm kiếm.
Đến khoảng 8 giờ 20 phút ngày 28 tháng 5 thì phát hiện công nhân TAG bị tai nạn.
Rồi tử vong tại lò thượng khai thác mức âm 200, âm 160, vỉa L7 Vũ Môn thuộc phân xưởng đào lò 1.
Công ty cổ phần than Mông Dương Vinacomin.
Được biết, công nhân TAG sinh năm.
1992, học sơ cấp nghề kỹ thuật khai thác mỏ hầm lò, hiện là thợ lò bậc 1 trên.
Như vậy, chỉ trong vòng gần 2 tháng, từ ngày 3 tháng 4 đến ngày 28 tháng 5.
Các đơn vị thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã xảy ra 3 vụ tai nạn.
Khiến 16 người thương vong, trong đó có 8 người tử vong.
Trước đó không lâu, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh thông tin về vụ tai nạn hầm lò xảy ra.
Tại công ty than Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả, khiến 3 người tử vong, một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 h ngày 13 tháng 5.
Tại lò chợ mức âm 190, âm 170, vỉa 14.11, phân xưởng khai thác 7 của công ty than Quang Hanh.
Tkv, thành phố Cẩm Phả, xảy ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Nhận tin báo, ông Nguyễn Xuân Ký, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh chỉ đạo.
Phân công ông Cao Tường Huy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ông Nghiêm Xuân Cường, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Cùng lãnh đạo các sở ngành có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng cấp cứu mỏ triển khai công tác cứu hộ.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, công tác tìm kiếm cứu nạn đã kết thúc.
Vụ tai nạn làm ba công nhân than tử vong và một công nhân bị thương được đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Cẩm Phả.
Tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ 18 triệu đồng một người tử vong và 5 triệu đồng một người bị thương.
Phía Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam TKV hỗ trợ 20 triệu đồng một người tử vong.
Công đoàn Than khoáng sản Việt Nam cũng hỗ trợ 20 triệu đồng một người tử vong.
Thưa quý vị, thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi.
Tp hcm cho biết, đơn vị vừa ban hành hình thức kỷ luật đối với hiệu trưởng.
Của một trường tiểu học trên địa bàn và người này đã có hành vi không đúng chuẩn mực.
Gây thương tích nặng cho học sinh.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi, ông Nguyễn Hữu Đức vừa bị cách chức hiệu trưởng.
Trường tiểu học Tân Phú Trung, huyện Củ Chi do có hành vi gây thương tích cho học sinh.
Vi phạm nghiêm trọng tiêu chuẩn về đạo đức nghề nghiệp, quy tắc ứng xử của nhà giáo.
Và vi phạm về nghĩa vụ của viên chức, tạo nên dư luận xấu về hình ảnh của người thầy.
Dư luận về môi trường giáo dục không an toàn làm giảm sút niềm tin của phụ huynh và học sinh.
Đối với cán bộ quản lý, giáo viên của trường tiểu học Tân Phú Trung.
Và làm giảm sút uy tín của ngành giáo dục huyện.
Quyết định này có hiệu lực từ ngày 20 tháng 5, có hiệu lực trong vòng 12 tháng.
Kể từ ngày có hiệu lực thi hành.
Ông Phúc được yêu cầu bàn giao hồ sơ, tài liệu và những công việc đang đảm nhiệm.
Cho ông Phạm Đăng Tùng, Phó hiệu trưởng trường tiểu học Tân Phú Trung.
Trước ngày 31 tháng 5, nhà trường gửi biên bản bàn giao về phòng tài chính kế toán.
Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Củ Chi để thẩm tra.
Trước đó ngày 19 tháng 3, khi ông Phúc thực hiện tiết dạy theo nghĩa vụ môn toán.
Ở lớp 2 trên 8 đã có hành vi gây thương tích cho học sinh tên MP ở vùng đầu, gây chảy máu.
Theo đó, tiết học dạy bài so sánh các số có 3 chữ số có sử dụng bộ đồ dùng.
Tất cả học sinh của lớp đều phải thực hiện theo hướng dẫn và hiệu lệnh của ông.
Trong tay ông Phúc có cầm dụng cụ dạy học song loan, dụng cụ âm nhạc để gõ hiệu lệnh.
Khi ông Phúc phát lệnh cho học sinh chọn đồ dùng học tập theo trăm chục đơn vị.
Đa số các em đều thực hiện theo, riêng em MP mải mê chơi với khối hình vuông.
Ông Phúc đã hai lần nhắc em MP bỏ khối hình vuông xuống và tìm dụng cụ học tập theo yêu cầu.
Do hướng dẫn nhiều lần nhưng em MP không nghe lời.
Ông Phúc đã đến phía sau lưng của em MP để hướng dẫn em cho kịp các bạn.
Khi ông Phúc vừa cầm song loan gõ để học sinh chú ý, vừa hỗ trợ MP lấy dụng cụ học tập.
Thì chẳng may em MP quay đầu lại nên bị trầy xước và chảy máu.
Ngay lúc đó, ông Phúc đã lấy dụng cụ y tế tại lớp cầm máu cho em và sát trùng vết thương.
Sau đó, ông Phúc cùng phụ huynh đưa em P đến bệnh viện đa khoa khu vực Củ Chi để kiểm tra.
Tại bệnh viện, bác sĩ kết luận vết thương nhỏ, không sâu.
Bé không có triệu chứng chóng mặt nên đã cho thuốc về nhà để uống theo dõi.
Hiệu trưởng đã về nhà phụ huynh để trình bày sự việc và xin lỗi.
Thời gian sau, ông Phúc cũng luôn sắp xếp đến gia đình hỏi thăm học sinh.
MP vẫn đi học bình thường, bản thân ông cũng nhận thức đã có hành vi sai nên rút kinh nghiệm, tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy tại quán cơm khiến hai cháu nhỏ là con chủ quán thương vong.
Chiều 28 tháng 5 vừa qua, Công an tỉnh Hải Dương cho hay.
Sau quá trình điều tra, bước đầu đã xác định nguyên nhân là do rò rỉ khí ga ở khu vực bếp.
Trước đó vào hồi 9 h 56 phút ngày 28 tháng 5, tại quán cơm của bà BTH sinh năm 1994.
Thôn Thái Mông, xã Quang Thành, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã xảy ra hỏa hoạn khiến con của chủ quán cơm là cháu DTHV, sinh năm 2009 tử vong.
Và cháu DGA sinh năm 2013 bị thương nặng.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Hải Dương, quán xảy ra cháy có diện tích khoảng 150 m2, một tầng.
Kết cấu tường gạch, mái tôn, sử dụng để kinh doanh ăn uống. Diện tích đám cháy khoảng trên 30 m hai.
Chất cháy chủ yếu là khí ga và các vật dụng phục vụ sinh hoạt kinh doanh.
Hai cửa cuốn của kiosk trong tình trạng mở, nguyên nhân ban đầu được cho là do rò rỉ khí ga ở khu vực bếp trong quá trình đun nấu tại kiosk gây ra cháy.
Vào thời điểm xảy ra vụ hỏa hoạn, trong kiosk có 5 người, gồm chị Hát, chủ quán, chị BTL, em gái chị Hát, bà NTQ, người làm thuê.
Sinh năm 1972 và hai con gái chị Hát.
Ngay sau khi phát hiện ra vụ hỏa hoạn, hai chị em chị Hát cùng người làm thuê đã thoát ra ngoài an toàn.
Riêng hai cháu DTHV và DGA là hai con gái của chị Hát, sau khi lực lượng chữa cháy phát hiện đưa ra ngoài đã được người dân và lực lượng chức năng chuyển đến trung tâm y tế cấp cứu.
Hậu quả vụ cháy làm cháu DTHV tử vong tại bệnh viện, cháu DGA bị thương nặng, hiện đã được chuyển lên Bệnh viện Bỏng Quốc gia.
Trong ngày 28 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban nhân.
Dân thị xã Kinh Môn, đại diện các ban ngành đoàn thể đã đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ gia đình nạn nhân vụ cháy 30 triệu đồng.
Hiện vụ cháy được công an thị xã Kinh Môn phối hợp phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng các đơn vị nghiệp vụ tiếp tục điều tra làm rõ.
Vừa qua, vụ bé lớp 1 phải ngồi nhìn các bạn ăn liên hoan vì mẹ không đóng quỹ đã thu hút sự quan tâm lớn của dư luận.
Theo ý kiến chuyên gia giáo dục, sự việc thể hiện sự thiếu tinh tế trong cách ứng xử của cả phụ huynh và nhà trường.
Vụ việc xảy ra ở lớp 1C, trường tiểu học Gia Lương, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Tình huống nảy sinh khi một phụ huynh của lớp không đóng tiền liên hoan cuối năm cho con.
Phụ huynh lớp này chỉ mua 31 suất gà rán kèm khoai tây chiên và xúc xích, trị giá 40.000 đồng một suất.
Lớp có 32 học sinh.
Trong quá trình tổ chức liên hoan, em N đã cùng các bạn trong lớp ăn bánh gato và bánh kẹo khác.
Riêng đùi gà, xúc xích và khoai tây chiên, em N không có suất ăn riêng, song có ăn cùng các bạn.
Sau buổi liên hoan, mẹ em N là chị Vũ Thị Sim, trú tại thôn Cộng Hòa, xã Gia Lương.
Đã đăng thông tin trên Facebook cá nhân cho rằng con mình không được suất ăn trong buổi liên hoan lớp.
Thông tin này đã được nhiều tài khoản Facebook chia sẻ và báo chí đăng tải.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương, nguyên giảng viên khoa giáo dục tiểu học, trường Đại học Sư phạm Hà Nội, chuyên gia giáo dục cho biết.
Trong môi trường giáo dục, nếu có những hoạt động đồng thuận đại đa số thì phụ huynh nên cân nhắc chấp thuận thực hiện.
Bà Hương bày tỏ quan điểm.
Khi mình không thực hiện theo ý kiến của đại đa số thành viên, chính mình đã làm khó tập thể, gây ảnh hưởng lớn đến từng thành viên và đặc biệt là chính con mình.
Hơn nữa, khi phụ huynh đưa thông tin của lớp lên mạng xã hội có thể gây ảnh hưởng rất lớn đến các học sinh khác trong lớp vì vi phạm quy định bảo mật thông tin cá nhân trên mạng.
Điều này sẽ có thể trở thành một vật cản ảnh hưởng đến môi trường học tập tại nhà trường của các con khi vụ việc trở nên quá mức ầm ĩ.
Còn về phía giáo viên, chuyên gia giáo dục này cho rằng khi lấy ý kiến phụ huynh.
Nếu lớp có hiện tượng phụ huynh không đồng thuận thì nên chuyển sang hoạt động khác, có thể là hoạt động không thu phí.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương phân tích, nhà trường có rất nhiều cách để các con có thể có ngày vui bế giảng.
Kể cả muốn liên hoan thì có thể hô hào các con tự thu gom giấy vụn đồ cũ bán để lấy tiền liên hoan cũng được.
Liên hoan văn nghệ cũng rất vui, ăn bánh kẹo chung cũng thoải mái, không nhất thiết phải ăn uống nhiều tiền.
Nối tiếp bản tin sẽ là những cập nhật về vụ cán bộ cảnh sát giao thông hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Theo đó, Trung tá Phan Trần Anh Phương, cán bộ trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã hy sinh trong khi thực thi nhiệm vụ, được đề nghị truy tặng Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng 3 về thành tích xuất sắc đột xuất.
Ngày 28 tháng 5, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đại tá Nguyễn Thế Hùng, Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa đã ký tờ trình gửi Bộ Công an đề nghị tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Về thành tích xuất sắc đột xuất đối với Trung tá Phan Trần Anh Phương, sinh năm 1984, cán bộ trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa đã hy sinh trong khi thực thi nhiệm vụ.
Cụ thể vào hồi 11 h 25 phút trưa 27 tháng 5, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa do Trung tá Lê Hữu Tuấn làm tổ trưởng.
Cùng Trung tá Phan Trần Anh Phương và một chiến sĩ khác được giao nhiệm vụ dừng chốt một điểm chiều vào tại km một.
Quốc lộ 1A hướng Bắc Nam, phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy chạy hướng Bắc Nam vượt sai quy định.
Trung tá Phan Trần Anh Phương bước ra đường để ra tín hiệu dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên phương tiện không giảm tốc độ, không quan sát nên tông trực diện vào Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Ngay sau đó, Trung tá Phan Trần Anh Phương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Ninh Hòa.
Rồi chuyển tiếp vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Tuy nhiên do chấn thương nặng nên đến 14 h 30 chiều cùng ngày, Trung tá Phan Trần Anh Phương đã hy sinh.
Tờ trình nêu rõ, để kịp thời biểu dương, ghi nhận thành tích của cán bộ chiến sĩ.
Nhất là cán bộ chiến sĩ hy sinh khi đang thi hành nhiệm vụ.
Công an tỉnh Khánh Hòa căn cứ luật thi đua khen thưởng.
Nghị định số 98 năm 2023 NDCP ngày 31 tháng 12 năm 2023 của Chính phủ.
Và thông tư số 04 năm 2024 tt bca.
Ngày 22 tháng 1 năm 2024 của Bộ Công an quy định về công tác thi đua khen thưởng của lực lượng công an.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kính đề nghị Bộ Công an truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trưa 28 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang phối hợp cùng ngành chức năng điều tra vụ vận chuyển lô gỗ sao đen không rõ nguồn gốc.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình địa bàn tại khu vực ấp Ba Xoài, xã An Cư.
Có một nhóm đối tượng đang khiêng vác gỗ lên xe ô tô nghi khai thác trái phép.
Ngay lập tức lực lượng thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp tri cục Kiểm lâm An Giang tiến hành đến kiểm tra.
Khi đến nơi thì phát hiện đối tượng Đặng Bảo Nhàn, sinh năm 1969, cư trú khóm 2, phường Long Sơn, thị xã Tân Châu, An Giang.
Nguyễn Dương Vĩnh Phước sinh năm 1977, cư trú thành phố Vĩnh Long.
Cùng bốn đối tượng khác đang khiêng vác gỗ lên xe ô tô tải mang biển kiểm soát 67F 647 chủ xe được khoảng 2 mét khối gỗ.
Kiểm tra khu vực xung quanh, lực lượng chức năng còn phát hiện khoảng 1 mét khối gỗ chưa được khiêng lên xe.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận số gỗ trên là của ông Nhàn.
Nhưng tại thời điểm kiểm tra, ông Nhàn chưa xuất trình được các giấy tờ liên quan đến nguồn gốc của số gỗ trên.
Khoảng 6 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5, vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại một xưởng.
Nội thất ô tô ở phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bốc lên từ phòng điều hành, sau đó cháy lan ra cả xưởng nội thất ô tô.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã huy động cán bộ chiến sĩ.
Cùng các phương tiện chữa cháy chuyên dụng đến hiện trường để dập lửa.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Tại hiện trường, nhiều tài sản bên trong xưởng nội thất ô tô đã bị lửa thiêu dụi.
Trong đó có một chiếc xe bán tải bị cháy trơ khung sắt.
Cơ quan chức năng hiện đang xác định nguyên nhân vụ cháy và giá trị thiệt hại.
Ngày 28 tháng 5, thông tin từ Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế và buôn lậu công an tỉnh.
Vừa chủ trì phối hợp công an huyện Thanh Trương phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang đối tượng đang vận chuyển 100 kg pháo nổ và 4 kg thuốc nổ.
Theo đó, vào hồi 11 h ngày 25 tháng 5 tại thôn 5, xã Thanh Hà, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế và buôn lậu công an tỉnh.
chủ trì phối hợp công an huyện Thanh Trương phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang đối tượng Trần Đại Sĩ, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Chú tại xã Thanh Hà, huyện Thanh Trương về hành vi sản xuất buôn bán hàng cấm.
Tăng vật thu giữ gồm 70 cối pháo hoa nổ, loại pháo 36 quả do nước ngoài sản xuất.
Có tổng trọng lượng 100 kg, 20 thỏi thuốc nổ có trọng lượng 4 kg, 40 kíp nổ, một xe ô tô.
Tại cơ quan công an.
Đối tượng Trần Đại Sĩ khai nhận mua số pháo, thuốc nổ và kíp nổ nói trên, mục đích về bán kiếm lời.
Tuy nhiên đang trên đường giao cho khách thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngày 28 tháng 5, Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội cho biết, đơn vị đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
để điều tra về hành vi đánh bạc.
Các đối tượng gồm Nguyễn Nam Trường 49 tuổi, Nguyễn Hoài Nam 33 tuổi, Hồ Sĩ Anh 28 tuổi.
Nguyễn Xuân Đại, 42 tuổi, Nguyễn Xuân Kết, 42 tuổi.
Và Nguyễn Đình Hoàng, 34 tuổi. Dạng sáng 25 tháng 5.
Công an quận phối hợp với công an phường Quảng An kiểm tra hành chính cửa hàng hoa Tuấn Trường.
Do Nguyễn Nam Trường làm chủ.
Tại đây, cảnh sát bắt quả tang Trường và năm đối tượng trên đang đánh bạc trên các xếp.
Dưới hình thức đánh sâm thắng thua bằng tiền.
Tăng vật tổ công tác thu giữ là gần 38 triệu đồng và hai bộ bài.
Liên quan đến vụ chiếc xe khách mang số hiệu 15G 00147 chặn đầu xe cứu thương.
Trên đường vành đai 3 trên cao Hà Nội, mới đây quản lý.
Chiếc xe này thừa nhận hành vi sai phạm của tài xế khi đi vào làn khẩn cấp.
Tuy nhiên, người này cũng cho biết hành động của tài xế là không cố tình.
Theo đó, quản lý xe khách 15G 00147 Trần Tình do tắc đường.
Phía trước có nhiều xe cũng đã đi vào làn khẩn cấp.
Phía sau có xe cấp cứu cũng đang di chuyển nên tài xế không thể di chuyển vào đúng làn đường được lưu thông.
Và không kịp thời nhường đường cho xe cấp cứu, chứ không phải tài xế cố tình chặn xe cấp cứu.
Vị quản lý cho biết thêm, sau khi sự việc xảy ra đã chấn chỉnh tài xế lái xe cẩn thận, đi cho đúng làn đường.
Người này cũng lý giải xe khách nêu trên chạy tuyến cố định.
Tài xế xe khách 15G 00147 sợ muộn giờ đến bến trả khách và lấy lệnh xuất bến trở về.
Nên mới đi vào làn đường khẩn cấp.
Quản lý xe cho biết thêm, đến chiều nay, tài xế vẫn chưa tới phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Làm việc vì chưa nhận được giấy mời từ cơ quan chức năng.
Trước đó, khoảng 9 giờ ngày 28 tháng 5, tài xế xe khách 45 chỗ mang biển kiểm soát 15G001.
Lái xe chạy vào làn đường khẩn cấp trên đường vành đai 3 trên cao tốc Hà Nội hướng Linh Đàm Mai Dịch.
Chiếc xe này còn cản đường xe cứu thương khiến nhiều người chứng kiến không khỏi bức xúc.
Qua xác minh, xác định đây là chiếc xe thuộc nhà xe Đức Huy chạy tuyến Hải Phòng Nghĩa Lộ Mù Cang Chải.
Theo đại diện đội cảnh sát giao thông đường bộ số 14, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho biết.
Đội đang phối hợp với các đơn vị liên quan xác minh làm rõ thông tin trên.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Ngày 28 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết, đơn vị vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với IIN, sinh năm 1956, trú xã Dreysap, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi đồi bại với người chưa đủ tuổi.
Nạn nhân là cháu N.I.N., sinh năm 2018, trú tại xã Drey Sap, huyện Krông Anna.
Tỉnh Đắk Lắc, là hàng xóm của bị can IN.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng xác định khoảng cuối tháng 4 năm 2024 đến giữa tháng 5 năm
Tại nhà của bị can, lợi dụng cháu N còn nhỏ, chưa nhận thức được nên YIN thực hiện hành vi xấu xa đối với cháu N.
Quá trình IN thực hiện hành vi đã bị cháu ngoại của mình là IDP, sinh năm 2012, đang sống chung.
Chứng kiến và kể lại sự việc cho người nhà của cháu N biết và đến cơ quan công an trình báo.
Phát hiện bản thân mình bị tố giác.
In.
Đã ra đầu thú và khai nhận hành vi của mình.
Theo cơ quan công an, mặc dù bị tai biến nhẹ, đi lại khó khăn nhưng bị can đã 3 lần thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã ghi nhận trường hợp một người phụ nữ có biểu hiện bất thường sau khi bị chó tấn công.
Nạn nhân là bà NTHN, ngụ phường Đức Long, thành phố Phan Thiết, bị chói tấn công khi đi bán vé số.
Chiều ngày 28 tháng 5, bà NTHN, ngụ phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Được xe cứu thương hỗ trợ đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận điều trị do có các biểu hiện đau nhức tay chân, co rút.
Theo bà N, ngày 19 tháng 5, trong quá trình đi bán vé số tại phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết.
Thì bà bị chó cắn vào cổ chân.
Ngay sau đó, bà đã đi trích vaccine phòng dại Speda tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận.
Tiếp tục trong các ngày 21, 22 và 26 tháng 5, bà đến tiêm vaccine phòng dại.
Đến ngày 28 tháng 5, bà có dấu hiệu đau nhức chân tay, co rút.
Nên đã gọi xe cứu thương không đồng Bình Thuận hỗ trợ đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận để cấp cứu.
Ngày 28 tháng 5, thông tin từ Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với công an huyện Krông Năng tổ chức cứu nạn đưa hai anh em ruột tử vong dưới giếng sâu do ngạt khí lên mặt đất.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5, anh Hoàng Văn Thuận, 26 tuổi.
Trú tại xã Dliea, huyện Krông Năng, xuống giếng sâu 18 mét của gia đình ở thôn Tân Hiệp, xã Dliea để tiếp tục đào giếng lấy nước.
Một lúc sau phát hiện anh Thuận nằm bất tỉnh nên người anh trai là Hoàng Văn Mạnh, 28 tuổi đã xuống giếng để cứu.
Tuy nhiên, khi vừa xuống giếng sâu thì anh Mạnh cũng bất tỉnh và cả hai nạn nhân đã tử vong.
Sự việc sau đó đã được người thân phát hiện và trình báo đến cơ quan chức năng.
Đến khoảng 11 giờ 10 phút cùng ngày, lực lượng chức năng cùng phương tiện xuống hiện trường tham gia cứu nạn.
Tại hiện trường, lực lượng công an nhận định dưới giếng sâu có lượng lớn khí độc.
Nên đã triển khai cho cán bộ chiến sĩ đeo bình dưỡng khí, mặc đồ bảo hộ, thực hiện các biện pháp an toàn.
Đến khoảng 13 h 40 phút cùng ngày, lực lượng cứu nạn đã đưa được thi thể hai nạn nhân lên bờ và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là hai nạn nhân tử vong do ngạt khí độc dưới giếng sâu.
Cũng trong ngày 28 tháng 5, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku, Gia Lai cho biết.
Đơn vị đã tiến hành tạm giữ hình sự tài xế Lê Thanh Nam, sinh năm 1980.
Trú phường Cẩm Thủy, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Nam chính là đối tượng đã gây ra vụ tông xe vào hai nữ sinh trên đường rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
theo thông tin ban đầu trước đó vào khoảng mười năm giờ ba mươi phút ngày mười năm tháng năm ô tô bán tại biển kiểm soát mười bốn c ba mươi bảy nghìn tám trăm bảy mươi bảy
Do Lê Thanh Nam điều khiển lưu thông trên đường Võ Duy Dương đi về hướng đường Phạm Văn Đồng.
Khi đến ngã tư giao nhau giữa đường Võ Duy Dương với hẻm số 2 và số 31 của đường này.
thuộc tổ 1 phường Yên Thế, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Thì bất ngờ tông vào xe đạp điện do em NTNN 12 tuổi trú tại phường Yên Thế điều khiển.
Chở theo bạn học là NTN, 12 tuổi, cùng học lớp 6 trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Cừ.
Đi từ hẻm 2 Võ Duy Dương cắt qua đường.
Do di chuyển với tốc độ quá nhanh và thiếu chú ý quan sát khi qua đường giao nhau.
Ô tô do Lê Thanh Nam điều khiển đã hất văng hai nữ sinh về phía trước, hậu quả N và NG bị thương.
Người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Quân y 211 với nhiều vết thương trên cơ thể.
Còn xe đạp điện bị hư hỏng nặng, ô tô bị móp méo phần đầu bên lái xe.
Sau khi tai nạn xảy ra, tài xế ô tô tiếp tục tông vào hai bên đường Võ Duy Dương.
Tuy nhiên, tài xế Lê Thanh Nam sau đó không dừng lại mà tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy khỏi hiện trường.
Đến ngày 23 tháng 5, tài xế Lê Thanh Nam mới có mặt tại cơ quan công an thành phố Pleiku.
Khai nhận là người điều khiển ô tô bán tải gây ra vụ tai nạn giao thông kể trên.
Hiện công an thành phố Pleiku đang củng cố hồ sơ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 28 tháng 5, đội cảnh sát giao thông An Sương thuộc phòng cảnh sát giao thông BC8.
Công an tp hcm đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với tài xế NMV.
Tuổi, ngụ huyện Hóc Môn về hành vi điều khiển ô tô lắp thêm đèn phía trước. Làm việc với công an, chủ phương tiện thừa nhận đã tự.
Đặt mua lắp đặt hệ thống đèn chiếu sáng lên phía trước đầu ô tô để trang trí.
Không sử dụng hệ thống đèn này khi lưu thông trên đường.
Tại trụ sở công an, V cho biết, chiều 15 tháng 5, anh mượn ô tô của bạn đi công việc.
Đến tối, trên đường về trả xe, khi đi qua quốc lộ 22, xã Trung Chánh, huyện Hóc Môn.
V thấy trên xe có bộ điều khiển đèn chiếu sáng nên bật thử.
Thời điểm trên, đèn gắn trên xe này nhấp nháy liên tục chói mắt người đi đường.
Sự việc được một số tài xế quay lại đăng tải lên mạng xã hội.
Anh V nói anh mở đèn xuất phát từ hành vi vô ý.
Việc bị người đi đường ghi hình phát tán lên mạng xã hội là ngoài ý muốn.
Sau khi xảy ra vụ việc, anh này đã tháo gỡ hệ thống đèn chiếu sáng, cam kết không tái phạm.
Theo Nghị định 100 năm 2019 NDCP, sửa đổi bổ sung Nghị định 123 năm 2021 NDCP.
Với lỗi vi phạm điều khiển ô tô lắp thêm đèn phía trước.
Anh NMV sẽ bị phạt từ 1 đến 2 triệu đồng, tước giấy phép lái xe từ 1 đến.
Chuyển sang các tin tức văn hóa nổi bật.
Thưa quý vị, tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần thứ 3 năm 2024 có hàng chục chương trình.
Sự kiện diễn ra trên địa bàn thành phố Đà Lạt, Bảo Lộc và một số huyện trong tỉnh.
Hứa hẹn mang đến nhiều trải nghiệm thú vị cho người dân địa phương và du khách.
Sáng 28 tháng 5, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng thông tin.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần thứ ba năm 2024 diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 6 tháng 6.
Hứa hẹn tiếp tục là sự kiện văn hóa, thể thao và du lịch mang đến nhiều trải nghiệm thú vị.
Cơ hội để xúc tiến đầu tư, thương mại, quảng bá hình ảnh du lịch Đà Lạt, Lâm Đồng đến với du khách trong nước và quốc tế.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng cho biết.
Khác với hai kỳ trước, tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần thứ ba được tổ chức vào cuối tháng 5, đầu tháng 6.
Với mục đích đón đầu mùa du lịch hè.
Qua đó đẩy mạnh kích cầu du lịch, góp phần thu hút du khách đến Đà Lạt, Lâm Đồng và nâng cao chất lượng đời sống văn hóa, tinh thần cho nhân dân địa phương.
Với chủ đề Lâm Đồng, điểm hẹn của hoa và âm nhạc, tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng năm 2024 diễn ra 9 chương trình tại cấp tỉnh.
Và 26 chương trình hưởng ứng tại các huyện, thành phố.
Đồng thời, trên cơ sở chương trình phát động kích cầu du lịch nội địa gắn với chủ đề.
Người Việt đi du lịch Việt, Việt Nam tôi yêu.
Các doanh nghiệp đã xây dựng các sản phẩm du lịch mới, các chương trình khuyến mãi ngày vàng, giờ vàng, hưởng ứng tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng nhằm thu hút du khách đến Lâm Đồng.
Nâng cao năng lực cạnh tranh điểm đến, duy trì và phát triển hoạt động kinh doanh du lịch trên địa bàn tỉnh.
Góp phần phát triển thương hiệu điểm đến Lâm Đồng an toàn, văn minh và thân thiện.
Một số chương trình hứa hẹn thu hút du khách trong khuôn khổ tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng năm 2024 như Đà Lạt Music Night Run.
Biểu diễn nghệ thuật dân gian, nghệ thuật chuyên nghiệp, không gian giới thiệu âm nhạc văn hóa các dân tộc tỉnh Lâm Đồng.
Không gian món ngon Đà Lạt, Đà Lạt đêm say, trải nghiệm chuyến tàu đêm và thưởng thức ẩm thực, âm nhạc trên toa xe lửa cổ Đà Lạt.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng năm 2024 dự kiến đón khoảng 400.000 lượt khách tham quan trải nghiệm.
Chính thức diễn ra vào tối ngày 8 tháng 6, đêm khai mạc lễ hội bắn pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2024 sẽ được mở màn bằng một màn trình diễn nghệ thuật đỉnh cao trên mặt nước.
Lần đầu tiên có mặt tại Đà Nẵng cùng sự góp mặt của những ca sĩ tên tuổi hàng đầu Việt Nam.
Đây là màn trình diễn đáng mong đợi nhất và chưa từng có trong các mùa lễ hội bắn pháo hoa quốc tế Đà Nẵng trước đây.
Show trình diễn nghệ thuật thể thao Jet Ski and Flyboard là sự kết hợp điêu luyện giữa các vũ điệu trên mặt nước, trên không trung.
Cùng biểu diễn thể thao mạo hiểm kết hợp với bắn pháo hoa.
Show diễn được thực hiện bởi các vận động viên jet ski và flyboard top 1 thế giới, nổi tiếng với các kỹ năng nhào lộn trên không trung.
Màn trình diễn đỉnh cao này do nhà sản xuất H2O đình đám của Australia thực hiện.
Đây là đơn vị sản xuất show trình diễn nước kết hợp pháo hoa hàng đầu thế giới.
Với hơn 30 năm kinh nghiệm tổ chức các show tại hàng chục công viên chủ đề ở Mỹ, Australia, Trung Quốc.
Và từng có kinh nghiệm làm việc trong những bộ phim bom tấn như James Bond, Mission Impossible.
Sự góp mặt của màn trình diễn đầy bất ngờ này hứa hẹn sẽ tạo điểm nhấn khác biệt hoàn toàn của DIFF năm 2024.
Chương trình nghệ thuật đặc sắc được đầu tư công phu luôn là điểm nhấn đặc biệt trong các đêm DIFF.
Đêm khai mạc năm nay, DIFF năm 2024 sẽ bùng nổ với chương trình nghệ thuật vô cùng sôi động.
Với sự góp mặt của nhiều ca sĩ tên tuổi như ca sĩ Tùng Dương với danh xưng diva của làng nhạc Việt.
Hay Trang Pháp, cô gái vừa xuất sắc trở thành quán quân của Chị đẹp đạp gió rẽ sóng năm 2023.
Với những ca khúc hùng tráng về một Việt Nam đầy tự hào và một Đà Nẵng xinh đẹp.
Hay những bản tình ca bất hủ của nước Pháp trong chương trình nghệ thuật sẽ mở màn cho đêm thi đầy kịch tính.
Giữa hai đội Art Eventia từ Pháp và đội chủ nhà Đà Nẵng đại diện cho Việt Nam.
Đặc biệt, chương trình nghệ thuật sẽ được trình diễn trên sân khấu được đầu tư quy mô lớn hơn.
Và cải tiến nhiều công nghệ hiện đại hơn năm 2023, rộng hơn 20% so với năm 2023.
Sân khấu được thiết kế với cảm hứng bàn tay đầy sáng tạo.
Nhằm truyền tải thông điệp về thế giới hòa bình, nhân văn đúng với chủ đề của DIFF 2024.
Với chủ đề tinh hoa văn hóa, cuộc chạm trán giữa Art Eventia đến từ Pháp và đội chủ nhà Đà Nẵng.
Trong đêm khai mạc DIFF 2024, hứa hẹn một trận đấu pháo đầy kịch tính.
Đây là cuộc đối đầu giữa chủ nhà và đương kim vô địch DIFF 2022.
Đại diện Việt Nam với lợi thế sân nhà và bề dày kinh nghiệm qua các mùa DIFF đã.
Một kịch bản trình diễn ánh sáng vô cùng công phu với bản hòa tấu của hơn 4.000 quả pháo các loại.
Kết hợp cùng hàng trăm hiệu ứng sắc màu khác nhau.
Đại diện đội Đà Nẵng cho biết, Vũ điệu bầu trời là chủ đề của đội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Tại lễ hội DIFF 2024.
Kịch bản gồm 3 phần là sự kết hợp những giai điệu nhẹ nhàng, tươi mới.
Khơi gợi cảm xúc với âm hưởng sôi động, hiện đại như một lời mời du khách đến với Việt Nam.
DIFF 2024 diễn ra từ ngày 8 tháng 6 đến ngày 13 tháng 7.
Tại sân khấu pháo hoa bên sông Hàn với sự tham gia của 8 đội pháo.
Gồm 7 đội quốc tế Pháp, Italy, Mỹ, Đức, Ba Lan, Trung Quốc, Phần Lan.
Và đội đại diện Việt Nam đến từ Đà Nẵng.
Đặc biệt, DIFF 2024 chứng kiến sự góp mặt của ba tân binh đến từ Đức, Trung Quốc và Mỹ.
Hứa hẹn mang đến cho khán giả nhiều bất ngờ qua những màn trình diễn mãn nhãn.
Mỗi nhánh dân tộc Mông đều có trang phục truyền thống mang bản sắc riêng.
Với người Mông Đen ở thôn Ca Liệng.
Xã Thụy Hùng, huyện Thạch An, Cao Bằng, trang phục truyền thống của họ không rực rỡ nhiều màu sắc.
Như các nhánh mông khác nhưng lại toát lên được sự tinh tế trong hoa văn và sự khỏe khoắn trong thiết kế.
Để làm được bộ trang phục truyền thống, phụ nữ Mông Đen phải khéo léo kết hợp được các họa tiết.
Chi tiết trên từng tấm vải.
Bà Dương Thị Nọng ở xóm Ca Liệng, xã Thụy Hùng, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng cho biết.
Trước đây để hoàn chỉnh một số trang phục của phụ nữ Mông đen phải mất khoảng 3 đến 4 tháng.
Tất cả các công đoạn đều làm thủ công, từ khâu xe sợi, dệt vải, nhuộm tràm thêu hoa văn.
Trang phục của phụ nữ Mông đen khá cầu kỳ gồm khăn đội đầu, áo yếm, váy, thắt lưng, xà cạp.
Áo của chị em phụ nữ Mông Đen chủ yếu là vải tràm thường có ba thân, hai nẹp áo phồng lên cổ áo.
Chỗ khâu nối giữa thân trước và thân sau để xẻ tà khoảng một gang từ gấu áo lên.
Nẹp áo, gấu tay áo, nẹp xẻ tà và xà cạp được trang trí với hoa văn rộng khoảng 3 bốn cm.
Bằng vải ghép và chỉ màu thêu.
Khi mặc trang phục, gấu áo không xấu vào trong váy mà mặc xòe ra ngoài.
Áo không có cúc mà vắt chéo lên nhau, sau đó dùng giải thắt lưng thắt ngang để giữ áo khỏi xòe ra.
Bà Dương Thị Nọ ở xóm Ca Liệng, xã Thụy Hùng, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng cho biết là áo xẻ ngực.
Nên phụ nữ Mông đen thường mặc yếm.
Cổ yếm thêu hoa văn sặc sỡ tạo cho bộ trang phục thêm nổi bật.
Xà cạp thường là miếng vải đen dài chừng một sải tay, gấp lại dùng để quấn quanh bắp chân.
Hai đầu miếng vải có hai dây buộc màu đỏ theo hoa văn.
Váy thường là váy đen như của người Mông trắng nhưng chỉ ngắn đến đầu gối.
Thân váy xếp ly bồng nhẹ tạo sự duyên dáng cho trang phục.
Hiện nay những người am hiểu về trang phục và thành thạo việc thêu hoa văn trên trang phục.
Phụ nữ Mông đen ở xã Thụy Hùng chỉ còn trên đầu ngón tay.
Trong sinh hoạt hàng ngày, đa số người dân chỉ mặc trang phục bình thường như các dân tộc khác.
Nhưng trong các dịp lễ quan trọng, bà con lại cùng nhau khoác lên bộ trang phục truyền thống của dân tộc mình.
Hàng năm, ngành văn hóa tổ chức ngày hội văn hóa thể thao các dân tộc tại từng khu vực.
Nhằm bảo tồn bản sắc văn hóa các dân tộc trên địa bàn huyện.
Góp phần giữ gìn, lan tỏa những nét đẹp văn hóa của đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Dù vậy vẫn cần có thêm những giải pháp cụ thể và thiết thực hơn nữa.
Nhằm hỗ trợ đồng bào phục dựng, giữ gìn và phát huy bản sắc và những nét văn hóa độc đáo.
Trong đó có việc bảo tồn trang phục truyền thống của mỗi dân tộc.